Huy động sức mạnh toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc và bảo đảm quyền lợi cho lực lượng cơ sở.